Đoàn kiểm tra của Sở Y tế Hà Nội, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 thành phố.
Đã tiến hành kiểm tra khu cách ly tập trung tại trụ sở đoàn tiếp viên phía Bắc của Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Qua kiểm tra, tại trụ sở của đoàn tiếp viên phía Bắc có quy mô 178 giường, hiện đang thực hiện cách ly cho 156 trường hợp.
Đoàn kiểm tra ghi nhận việc cách ly tại đây bảo đảm quy trình theo quy định.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch covid mười chín diễn biến phức tạp, nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ghi nhận ca lây nhiễm từ người cách ly.
Rút kinh nghiệm từ trường hợp này cho thấy công tác quản lý, tuân thủ cách ly phòng dịch là biện pháp vô cùng quan trọng.
Để ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Do đó, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu khu cách ly của đoàn tiếp viên phía Bắc.
Cần ra soát lại quy trình cách ly và phân công rõ người, rõ việc, rõ trách nhiệm theo từng ngày.
Rác thải tại khu cách ly cần được vận chuyển theo quy trình, tăng cường kiểm tra, giám sát và xử lý nghiêm các trường hợp không tuân thủ quy trình cách ly.